Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, mặc dù tình trạng khai thác, vận chuyển, tiêu thụ than trái phép trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh luôn được kiểm soát và kiềm chế.
Song vẫn tiềm ẩn hoạt động khai thác nhỏ lẻ, nhất là vào mùa khô, hoạt động trên lại tái diễn với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi hơn.
Trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai nhiều biện pháp xử lý quyết liệt nhằm ngăn chặn vi phạm trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã kết luận điều tra và đề nghị truy tố 20 đối tượng về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào ngày 27 tháng 2, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang 15 đối tượng đang có hành vi khai thác than hầm lò trái phép.
Tại khu vực đồi Khe Cam, thôn Khe Sú, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí.
Tại đây lực lượng chức năng đã phát hiện một đường lò khai thác than trái phép có 10 ngách, tổng chiều dài hơn 1.000 mét.
Thu giữ tại khu vực Cửa Lò 54,11 tấn than nguyên cùng nhiều phương tiện dùng để khai thác than trái phép.